Trong khuôn khổ chuyến tham dự hội nghị cộng đồng chính trị ASEAN của đồng chí Phạm Bình Minh đã diễn ra cuộc gặp giữa lãnh đạo cấp cao ASEAN với đại diện Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN, ASEAN AIPA, Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN, ASEAN BAC, đại diện thế hệ trẻ của ASEAN, ASEAN Youth.
Tại cuộc gặp ASEAN AIPA, Chủ tịch AIPA Thái Lan nêu rõ tầm quan trọng của duy trì vị trí trung tâm và thống nhất của ASEAN trong cấu trúc khu vực, nhu cầu tăng cường hợp tác đối phó với các thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống, khẳng định vai trò quan trọng của an ninh hàng hải trong khu vực và ủng hộ hợp tác, đối thoại xây dựng về vấn đề an ninh hàng hải.
Tại cuộc gặp với thế hệ trẻ ASEAN, đại diện ASEAN Youth khẳng định cam kết của thế hệ trẻ ASEAN đóng.
Góp và tiến trình xây dựng cộng đồng, gắn kết các nền văn hóa ASEAN, sử dụng công nghệ để phòng chống các phát biểu bạo lực và cực đoan trên mạng, bảo vệ môi trường và nâng cao ý thức cộng đồng về việc hạn chế sử dụng vật liệu nhựa.
Tại cuộc gặp với ASEAN BAC, các nhà lãnh đạo ghi nhận những kiến nghị đề xuất của ASEAN BAC.
Trong thời gian tới, chính phủ các nước ASEAN sẽ tiếp tục đẩy mạnh tiến trình xây dựng cộng đồng kinh tế ASEAN, tăng cường hội nhập và liên kết khu vực, cải cách hành chính, minh bạch hóa các thủ tục và có những chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa, giúp các doanh nghiệp vươn lên trong kỷ nguyên số.